Để thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch, đảm bảo an ninh an toàn các trạm kiểm soát ra vào cửa ngõ thành phố.
Công an thành phố Cần Thơ đã đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp không đảm bảo quy định về phòng chống dịch trên toàn địa bàn.
Ngoài việc tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Lực lượng làm nhiệm vụ còn quan tâm nhắc nhở, vận động nhân dân thực hiện nguyên tắc 5K.
Chỉ ra đường trong trường hợp thật sự cần thiết.
Trong ngày 23 tháng 7, các tổ tuần tra kiểm soát thuộc Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức tuần tra kiểm soát 1.614 lượt.
Phát hiện nhắc nhở 274 trường hợp, xử phạt 268 trường hợp người dân không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Với số tiền hơn 400 triệu đồng.
Riêng công an quận Ninh Kiều đã ra quân tuần tra kiểm tra 22 cuộc với 193 cán bộ chiến sĩ.
Lập biên bản xử phạt 113 trường hợp với tổng số tiền hơn 217 triệu đồng.
Trong đó chỉ riêng ra đường không cần thiết, không có lý do phù hợp.
Là 103 trường hợp.